Rộn ràng Tết Chôl Chnăm Thmây trên báo Nhân dân. Trong số gần 10 tỉnh, thành phố với khoảng 1,2 triệu đồng bào Khmer sinh sống ở đồng bằng sông Cửu Long.
Sóc Trăng là tỉnh đông nhất, chiếm gần 31% số dân toàn tỉnh.
Những ngày này, khắp các nẻo đường từ thành phố về đến nông thôn đều rực rỡ cờ hoa, nhà nhà trang hoàng sửa sang để chào đón năm mới.
Trong năm 2018, tỉnh Sóc Trăng đã triển khai hiệu quả các nguồn hỗ trợ đầu tư phát triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ đó, đời sống của đồng bào đã có những chuyển biến đáng kể, góp phần giảm nhanh số hộ nghèo.
Hôm nay Quốc hội chính thức bước vào phiên chất vấn của kỳ họp thứ 7.
Trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đăng tải các bài viết đáng chú ý, nhiều câu hỏi nóng chờ các bộ trưởng, kỳ vọng lớn từ hoạt động chất vấn.
Sáng nay ngày 4 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm sẽ mở đầu cho phiên chất vấn và trả lời chất vấn dài 2 ngày rưỡi của Quốc hội.
Tiếp đến, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện sẽ đăng đàn.
Sau cùng, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh sẽ chốt lại các vấn đề của phiên chất vấn.
Đại biểu Quốc hội cho biết đã chuẩn bị các câu hỏi được dư luận cử tri quan tâm để sẵn sàng chất vấn bốn bộ trưởng và đề nghị các bộ trưởng không trả lời vòng vo, quanh co.
Những đống rác thải xây dựng, rác thải sinh hoạt được đổ trộn ven sông Hồng, đoạn qua địa phận thành phố Hà Nội, gây ô nhiễm môi trường, ô nhiễm nguồn nước nghiêm trọng, nhưng dường như chính quyền địa phương đang bất lực trong việc xử lý.
Đây cũng là nội dung chính của bài viết Đua nhau đổ trộm rác thải lấp sông Hồng trên báo Lao động.
Khoảng vài tháng trở lại đây, người dân phường Nhật Tân, quận Tây Hồ bức xúc trước tình trạng không kể ngày đêm.
Từng đoàn xe tải liên tục chở phế thải xây dựng ở các công trình đổ trộm vào các bãi giữa hoặc khu vực ven sông Hồng.
Sau đó khi bị người dân phản đối thì xe chở rác chỉ dám hoạt động vào ban đêm.
Đã rất nhiều lần vì ngăn cản các xe đổ trộm rác thải xây dựng, người dân trong thôn và các đối tượng đổ trộm rác thải đã xảy ra xích mích.
Sau đó, việc đổ trộm rác thải xây dựng cũng được báo lên chính quyền địa phương.
Nhưng trong thời gian dài, chính quyền địa phương cũng như là các cơ quan chức năng vẫn không có động thái xử lý.
Cho bãi rác thải ngày một cao hơn.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm là trách nhiệm của nhiều ngành cũng như là chính quyền địa phương.
Hiện công tác phối hợp giữa các ngành khá tốt nhưng vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay nêu vấn đề ngăn chặn thực phẩm ba.
Có một thực tế hiện nay là người tiêu dùng khi mua hàng ở các chợ dân sinh luôn có cảm giác không yên tâm.
Vì thực phẩm không rõ nguồn gốc, kém chất lượng, bày bán tràn lan.
Vì tiện lợi và giá cả hợp lý, nhiều người đã tặc lưỡi với thực phẩm.
Không nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mác, không hạn sử dụng.
Trong khi đó, tình hình vận chuyển buôn bán thực phẩm nhập lậu vào Hà Nội vẫn còn phổ biến.
Công tác kiểm tra xử lý của cấp huyện và cấp xã chưa nghiêm minh nên vi phạm còn nhiều.
Để ngăn chặn triệt để nguồn hàng này, cần sự vào cuộc quyết liệt, thường xuyên.
Của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Những cán bộ sai phạm trong thi cử tại Sơn La sẽ bị xử lý như thế nào?
Đang là vấn đề mà dư luận rất quan tâm.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết đáng chú ý.
Kỷ luật các cán bộ Sơn La liên quan tới sai phạm thi cử.
Chiều ngày 3 tháng 6, Ủy ban Kiểm tra Trung ương thông báo đã quyết định cảnh cáo ông Phạm Văn Thủy.
Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Sơn La, khiển trách ông Cầm Ngọc Minh.
Nguyên Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.

Đề nghị Ban Bí thư xem xét kỷ luật ông Hoàng Tiến Đức.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Sơn La vì liên quan tới vi phạm gian lận điểm.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh này.
Bên cạnh đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa quyết định điều tra.
Chuyển hồ sơ vụ án gian lận thi cử sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đề nghị truy tố 5 bị can.
Bộ Công Thương đang thí điểm xây dựng cơ chế tự do hóa thị trường điện bán lẻ điện.
Hiện nay có 30 khách hàng.
Là các hộ tiêu thụ điện lớn đăng ký thí điểm mua điện trực tiếp.
Trong tháng 6 này, Bộ sẽ hội thảo cơ chế cho phép một số nhà máy năng lượng tái tạo.
Tham gia đấu giá, bán trực tiếp cho các khách hàng với giá sản lượng ban đầu khoảng 300 MW.
Bán lẻ điện trực tiếp, giá điện có giảm là câu hỏi của tác giả bài viết trên báo Thanh Niên.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả.
Của Bộ Tài chính thì việc đấu thầu cạnh tranh.
Sẽ không giúp cho người dân được hưởng giá điện thấp.
Tuy nhiên, nếu đấu thầu công khai, minh bạch, đúng quy trình.
Thì sẽ phản ánh được các chi phí chính xác cấu thành trong giá điện.
Dù giá có không rẻ hơn nhưng nó là giá hợp lý hoặc giá tối ưu nhất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.